Sáng ngày 6 tháng 11, thành phố Cần Thơ đã khai mạc Hội chợ Nông nghiệp Quốc tế Việt Nam năm 2019.
Đây là một sự kiện thường niên có quy mô lớn nhất đồng bằng sông Cửu Long.
Hội chợ thu hút gần 500 gian hàng của 300 doanh nghiệp đến từ 25 tỉnh thành phố của Việt Nam.
Và các doanh nghiệp liên doanh quốc tế đến từ nhiều nước trưng bày các sản phẩm máy móc thiết bị nông nghiệp.
Công nghệ cao hỗ trợ phục vụ nông nghiệp, thuốc thú y, thuốc bảo vệ thực vật.
Các sản phẩm nông lâm thủy sản an toàn, giống cây, giống con.
Qua 27 năm tổ chức, hội chợ đã tạo động lực quan trọng vào việc thúc đẩy chuyển dịch cơ cấu cây trồng vật nuôi.
Đẩy mạnh sự gắn kết giữa các nghiên cứu khoa học và sản xuất kinh doanh.
Gắn kết giữa các doanh nghiệp và người tiêu dùng, xây dựng thành phố Cần Thơ ngày càng phát triển.